Thế nhưng do nhiều nguyên nhân khác nhau mà loại thực phẩm này chưa khiến người tiêu dùng thực sự mặn mà với nó.
Điều ám ảnh lớn nhất đối với người dân đô thị hiện nay là sự xuất hiện ngày càng nhiều các loại rau củ có tồn dư hóa chất, không rõ nguồn gốc xuất xứ, nên nhiều người đã tìm đến các loại thực phẩm hữu cơ vì nghe nói đây là những loại thực phẩm sạch.
Thế nhưng, sạch như thế nào, xuất xứ từ đâu thì người tiêu dùng lại hoàn toàn không biết. Vậy nên, việc đầu tiên phải làm đó là tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Chúng ta có thể có nhiều chứng nhận, chúng ta có thể có nhiều sản phẩm hữu cơ.
Thế nhưng vấn đề là người tiêu dùng có tin hay không? Vì vậy cho nên tôi nhắc lại, để cái ngành nông nghiệp hữu cơ Việt Nam thành công là trước hết.
Và quan trọng nhất vẫn là làm sao những cái tổ chức mà chứng nhận phải là tổ chức uy tín, được người tiêu dùng người ta tin cẩn.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện nhiều cửa hàng chuyên thực phẩm hữu cơ.
Tuy nhiên, giá các loại thực phẩm hữu cơ luôn cao hơn nhiều so với các loại thực phẩm thường, dao động từ 30 đến 40 ngàn đồng một ký rau củ quả các loại.
Thịt thì có giá từ 115 đến 140 ngàn đồng một ký.
Mặc dù xác định được thực phẩm hữu cơ mang lại giá trị cao hơn nhiều so với các thực phẩm thông thường.
Tuy nhiên, cái khó hiện nay là vấn đề thương hiệu, giá thành cao và lòng tin của người tiêu dùng.
Đối với nhà phân phối đó thì chúng tôi nghĩ rằng là để cái sản phẩm đã có chất lượng tốt, quy trình canh tác tốt đến tay người tiêu dùng thì nó phải được ưu tiên trưng bày, rồi ưu tiên giới thiệu đến người tiêu dùng.
Vì nó tốt như thế nào thì người tiêu dùng cần phải được biết.
Để họ hiểu được cái việc mà làm ra sản phẩm tốt như vậy đó thì cái chi phí nó tăng lên.
Và chính vì vậy họ cũng chấp nhận cái giá cả có thể là cao hơn nhưng đảm bảo sức khỏe tốt hơn.
Có thể thấy, nhu cầu sử dụng thực phẩm sạch của người tiêu dùng hiện nay là rất lớn.
Nhưng sản xuất thực phẩm hữu cơ rất khó, năng suất thấp nên ít doanh nghiệp bỏ vốn đầu tư.
Thị trường cũng vì thế mà thiếu hụt nguồn cung cho phân khúc này.